Phải luôn luôn đề phòng, luôn luôn canh chừng cái này cái nọ.
Và có rất nhiều cái mối nguy hiểm.
Nhưng mà khi mà phát hiện ra được một con động vật trong đêm.
Là cực kỳ khó, nhưng phát hiện ra nó là rất là rất vui.
Đặc biệt là đối với các cái loài.
Ếch hoặc là các loài rắn.
Mà hiếm gặp.
Khi mà mình giống như bọn em đi rừng.
Thường từ 8 giờ đến 2-3 giờ sáng mới về.
nhưng mà trong chuyện đi đó mà gặp
Chỉ cần gặp vài ba loài đặc biệt thôi là rất là vui rồi.
Nói chung là rất là hứng thú.
Và rất là luôn luôn cái tinh thần là luôn.
Tò mò và muốn khám phá.
Sáng hôm sau, chúng tôi có dịp khám phá.
Rạn san hô Sơn Trà.
Cùng với một nữ thợ lặn.
Với chiếc camera dưới nước tự chế.
Bằng điện thoại.
Chúng tôi cùng tìm hiểu công việc dưới nước.
Của những nữ kình ngư làng chài.
Một ngày có mưa.
Biển động, sóng lớn.
Trang phục của chị em lặn biển.
Không khác gì trang phục tránh nắng.
Khi đi ngoài trời.
Cách họ bảo vệ làn da.
Trước ánh nắng mặt trời.
Cũng giống như cách họ đề phòng.
Những con hà sắc lẹm.
Đồ nghề rất đơn giản.
Một chiếc kính lặn.
Một thanh sắt cong để cậy hàu.
Một túi lưới vắt trước bụng.
Để đựng thứ kiếm được.
Tất cả chỉ có thế.
Thứ họ tìm là hải sâm.
Cua, ốc, cẩu gai.
Là những loài hải sản chỉ sống nơi gành đá.
Thế giới dưới nước thật là kỳ.

Theo kết quả nghiên cứu.
Vùng biển Sơn Trà.
Có 104,6 hecta rạn san hô.
Với 162 loài cá rạn san hô.
Loài sinh vật đáy.
Loài cọ biển.
Và 72 loài rong biển.
Đây là nơi dự trữ đa dạng sinh học.
Và nguồn gen quý.
Cho môi trường biển.
Cần được bảo vệ.
Trong lúc tham quan Sơn Trà, Đà Nẵng.
Chúng tôi được chia sẻ một tin rất vui.
Từ những người tình nguyện bảo tồn thiên nhiên.
Đó là tin tức từ tỉnh Quảng Nam.
Cộng đồng dân cư làng Tam Mỹ Tây.
Huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Phát hiện một đàn voọc chà vá.
Trần xám quý hiếm.
Khoảng 20 cá thể.
Sinh sống tại khu vực gần làng.
Ngoài nỗi lo bị săn bắt.
Đàn voọc này đang đối mặt.
Với nỗi lo thiếu thức ăn.
Thiếu sinh cảnh.
Do người dân phá rừng làm rẫy.
Thu hẹp diện tích rừng tự nhiên.
Hiện nay, chính quyền xã Tam Mỹ Tây.
Đã thành lập tổ bảo vệ đàn voọc.
Với ba thành viên.
Và tổ bảo tồn voọc gồm 25 thành viên.
Tỉnh Quảng Nam.
Cũng đã chính thức mời nhóm.
Các nhà khoa học tình nguyện Green Việt.
Tham gia nghiên cứu.
Và tư vấn cách bảo tồn quần thể linh trưởng quý hiếm này.
Người dân đã đồng ý.
Nhường đất rừng cho voọc sinh sống.
Và nhà nước cũng có kế hoạch.
Trồng các loài cây bản địa.
Và cây thuộc nhóm thức ăn của voọc.
Để phục hồi sinh cảnh.
Ở vùng rừng dành riêng cho voọc.
Cùng những người bạn đồng hành.
Lên Sơn Trà ngắm hoàng hôn cùng voọc.
Chúng tôi được nghe kể lại rằng.
Không rõ Voọc có lãng mạn.
Như con người hay không?
Nhưng chúng có một tập tính rất lạ.
Và đáng yêu.
Đó là ngồi trầm tư.
Để ngó mặt trời lúc hoàng hôn buông xuống.
Đón đến giọt ánh sáng cuối cùng.
Ở phía tây Sơn Trà.
Hoàng hôn chìm xuống biển.
Mới một ngày qua.
Mà tôi với Sơn Trà.
Đã thành đắm đuối.
Tôi thích cách những người tình nguyện.
Trong hành trình Tôi yêu Sơn Trà.
Âu yếm gọi những chú linh trưởng.
Mặt trắng, chân nâu.
Bằng danh xưng thân thiết.
Những bản vọt Sơn Trà.
Tôi yêu tất cả các bạn.